Sau 6 ngày thành phố Quảng Ngãi ứ đọng rác thải sinh hoạt trên các tuyến phố, khu dân cư, khu vực công cộng, hàng nghìn tấn rác thải hôi thối bốc mùi.
Tình trạng ô nhiễm môi trường nghiêm trọng có nguy cơ phát sinh dịch bệnh từ việc ứ đọng lượng lớn rác thải tại Quảng Ngãi.
Rác đang đe dọa đến môi trường khắp các con đường, ngõ hẻm, trước nhà dân, cổng trường, cổng chợ.
Khu tập kết rác thải hàng ngày của tiểu thương chợ Quảng Ngãi nay đã chất thành núi rác.
Vì cuộc sống phải mưu sinh, những người tiểu thương dù không muốn nhưng hàng ngày vẫn phải ngồi bán hàng ngay bên cạnh những đống rác khổng lồ, bốc mùi hôi thối này.
Lo lắng lớn nhất của họ là dịch bệnh sẽ bùng phát nếu tình trạng ứ đọng rác kéo dài thêm.
Lượng rác sinh hoạt thu gom trên địa bàn thành phố Quảng Ngãi ước khoảng 250 tấn một ngày.
Sau 6 ngày, 1.500 tấn rác ứ đọng.
Nguyên nhân tình trạng ùn ứ rác thải là do bãi rác Nghĩa Kỳ, nơi tập kết xử lý rác gây ô nhiễm nặng nên người dân ngăn cản không cho xe chuyển rác vào.
Tình trạng này gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng tại thành phố Quảng Ngãi và các huyện lân cận.
Nguy cơ dịch bệnh bùng phát rất lớn nếu không có giải pháp kịp thời.
Các cấp chính quyền là phải tuyên truyền nhân dân hết sức bình tĩnh.
Đây là quá trình phát triển kinh tế xã hội, tất cả vấn đề nảy sinh nó phải có.
Thì bình tĩnh để giải quyết.
Đồng thời sắp tới thì chúng tôi cũng phải kiến nghị với lãnh đạo cấp trên, tỉnh, tỉnh ủy, ủy ban sẽ có tăng cường những cái giải pháp để mà hỗ trợ cho nhân dân ở vùng này để chia sẻ bớt cái ô nhiễm môi trường.
Để giải quyết tình trạng ô nhiễm môi trường nghiêm trọng, tỉnh Quảng Ngãi sẽ đối thoại với người dân sinh sống ở khu vực bãi rác tại xã Nghĩa Kỳ.
Đồng thời, sở, ngành sẽ khảo sát để có biện pháp hỗ trợ cho người dân vùng bị ảnh hưởng về nước sạch, giao thông khu vực bãi.